Mặc dù ai cũng ưa thích nước và trái thốt nốt, nhưng ít ai biết rằng để có được những dòng nước mát ngọt thơm ngon như thế.
Phải trải qua khoảng thời gian bao lâu và người dân Bảy Núi phải lao động như thế nào?
Theo thầy giáo Châu Moni Sokha, hiệu trưởng trường phổ thông trung học cơ sở dân tộc nội trú huyện Tri Tôn.
Người có nhiều nghiên cứu và hiểu biết về vùng đất con người bảy núi.
Thốt nốt là loại cây đặc hữu của vùng bán sơn địa, thường mọc hoang dại theo những vùng đất cao và gần chân núi.
Mỗi cây thốt nốt từ lúc nảy mầm do trái già chín rụng xuống đất đến khi có thể thu hoạch nước và trái phải ít nhất 15 đến 20 năm tuổi.
Cây thốt nốt thân giống như cây dừa nhưng có nhiều gai ở thân và bẹ lá.
Thốt nốt càng trưởng thành càng cao thì cho nước và trái nhiều hơn.
Khmer thì nói chung là quý trọng, rất quý trọng cây thốt nốt.
Khi họ thấy cây thốt nốt, họ cảm thấy sảng khoái trong lòng.
Vì là cây thốt nốt đã nuôi họ lớn lên.
Tôi muốn nói vấn đề là ngoài công dụng hồi nãy chúng ta đã nói về lá rồi thân cây, cành cây làm vách nhà rồi, chúng ta nói về nước.
Cây thốt nốt có hai loại, một cái bông đực và bông cái.
Tất cả những cây thốt nốt này nó đều có cho ra nước như nhau.
Nước thốt nốt rất ngọt và ngọt nhất là vào mùa khô, mùa mưa thì nó hơi bị lạt xíu.
Mỗi ngày một người thợ lấy nước thốt nốt phải leo khoảng 40 cây với độ cao từ 10 đến 15 mét mỗi cây.
Họ phải thức dậy đi làm từ sáng sớm để tranh thủ lấy được những dòng nước thơm ngon nhất vừa được bông cây thốt nốt tiết ra.
Theo anh Chao Quy Chát ở xã Tân Lợi, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang, nghề leo thốt nốt vô cùng nguy hiểm vì phải làm việc trên đọt cây.
Do thốt nốt rất cao lại khó trèo nên người Khmer Bảy Núi.
Nghĩ ra cách dùng một cây tre dài, chặt bỏ lá, nhánh, nhưng chừa lại phần thân nhánh ngay sát thân tre để làm bậc bước chân, được gọi là cây đài.
Cây tre dài được cột cố định vào thân cây thốt nốt bằng dây kẽm, dây sắt. Nhờ vậy sẽ tiết kiệm được nhiều công sức và thời gian phải leo trèo vất vả.
Để có được những giọt nước thơm ngon, khi vào mùa, người thợ phải trèo lên đọt cây dùng dao vạt phần đầu bông thốt nốt, rồi dùng cây tầm vong cột ép thân bông lại.
Vì bị sức ép nên những dòng nước từ trong bông thốt nốt chảy ra, nhưng thường chảy vào ban đêm nên người thợ phải dùng ống tre hay chai nhựa cột ngay dưới đầu bông hướng nước.
Đến sáng hôm sau họ phải leo lên đọt cây để lấy những ống nước đầy ắp mang về.
Một ngày khoảng một cây một ngày là 15 lít.
Một cây, có cây 20 lít cũng có, tùy theo cây nó mạnh nó yếu gì đó anh.
Cây càng lớn nước càng nhiều, đường càng nhiều luôn.
Cây thấp đường nó ít hơn cây.
Cao. Như mấy cây thấp này là kiểu như cây tơ ha. Dạ, cây tơ giờ mới. Tôi leo.
Cỡ 6 giờ.

Đem nấu đường một can.
30 lít là hai can. Hai can. Về nấu đường không bán nước tươi à?
Dạ, nấu được.
Tại nước nó tháng trước nó ít.
Nó lên tới tháng hết mưa nó lên nhiều á.
Được 4-5 càn gì.
Người dân vùng Bảy Núi nói rằng những người làm nghề leo thốt nốt rất sáng tạo và tốt bụng.
Với những cây thốt nốt gần nhau, người thợ chỉ cần cột một cây đài làm thang leo lên tới đọt.
Rồi họ dùng hai cây tre cột vào tàu lá trên đọt cây thốt nốt để làm cầu đi qua lại.
Trong đó một cây tre lớn thì dùng để đi, cây tre nhỏ thì dùng làm tay vịnh.
Nhờ vậy người thợ đỡ phải mất nhiều công sức leo lên trèo xuống nhiều lần.
Một điều cấm kỵ nữa là người thợ leo thốt nốt không bao giờ được uống rượu bia khi sắp vào giờ lao động.
Để đảm bảo sức khỏe an toàn trên đoạn cây cao chót vót.
Trước khi leo, họ thường cầm lắc thử cây đài xem có còn đủ cứng cáp hay không.
Nếu phát hiện bị lỏng lẻo phải cột lại để an toàn.
Còn về chuyện tốt bụng là người thợ luôn sẵn sàng giúp đỡ hay cho bất cứ điều gì người khác xin.
Điều này được ông Chau Moni Sokha lý giải như sau.
Những người leo thốt nốt thì họ tính của họ rất tốt bụng.
Tránh hiềm khích với những người xung quanh, với những trẻ em và người xung quanh mình.
Tại vì đôi lúc họ nghĩ rằng có khi là cái đài mà leo lên á.
Thì họ kiểm tra rất kỹ trước khi lên, họ lắc, họ rung, họ lắc đủ thứ hết.
Đặt trường hợp có những lúc có khi những người nào mà người ta suy nghĩ không tới.
Người ta cứ nghĩ là anh này xấu với tôi phải làm phá ảnh một cái.
Thí dụ mà nới lỏng cái sợi dây buộc cây đài thì đang họ leo lên thì họ sẽ rơi xuống.
Rơi xuống thì có thể nó nguy hiểm tới tính mạng.
Do vậy là họ phải tốt bụng, vui vẻ, rất hòa đồng.
Ba cây nó sát nhau á thì mình buộc cái đài có một cây à.
Thì hai cái kia mình lấy cây tre mình buộc bằng cây dây chì.
Ở dưới mình đi, buộc cái trên mình cắm cái tay đi qua.
Dạ. Vậy thì đi qua lại luôn.
Không cần phải leo xuống leo lên.
Leo con cây được 3 cây.
Mỗi năm mình thay cái đại ra một cái, năm nào mình cũng cuốc một cái.
Mới nó không có nguy hiểm.
Mình không thấy nó có con ong nó nhét vô lỗ đó.
Nó làm ổ ha. Ừ.
Mình leo búp tài, leo chích tài hoài luôn.
Vô tay. Dạ.
Tuy nhiên vào thời điểm chính vụ, cây thốt nốt cho nước rất nhiều.
Người dân thu hoạch bán cho du khách không hết nên đem nước này đi nấu thành đường.
Từ đó vùng Bảy Núi có thêm đặc sản đường thốt nốt.
Quy trình làm đường thốt nốt cũng khá công phu.
Nước thốt nốt tươi được đổ vào nồi đun sôi liên tục sẽ tạo thành đường chảy sền sệt.
Từ đường này phải trải qua nhiều công đoạn như lượt.
Rồi đưa vào máy đánh cho thật đều, sau đó mới đổ vào các khuôn.
Sau độ 5 đến 10 phút, đường cô đặc lại thì gỡ ra khỏi khuôn.
Rồi được phân loại, cân ký và đóng gói.
Tại xã An Phú, huyện Tịnh Biên đã thành lập làng nghề sản xuất đường thốt nốt với 200 cơ sở.
Có khoảng 800 lao động thường xuyên.
Trung bình mỗi ngày làng nghề này sản xuất hơn 8 tấn đường thốt nốt.
Sau đó, Hợp tác xã Đường Thốt Nốt, xã An Phú, huyện Tịnh Biên được thành lập.
Để quảng bá và tiêu thụ đường cho bà con làng nghề.
Thì cái đường thốt nốt này đặc trưng nó gọi nó là đặc sản á.
Cũng như là thiên nhiên nó ban tặng cái cây này trồng nó không công chăm sóc.
Có nghĩa là trồng xuống đất rồi tự nó lên, rồi không con gì ăn nó.
Nó không chết bậy nữa.
Cho nên là nó thiên nhiên quá.
Thì nó lên được từ ngày trồng tới 20 năm sau đến 30 năm sau.
Nó tự nhiên nó cho bông cho trái.
Rồi con người mới leo lên đó rồi mới kẹp ép nó.
Rồi lấy ra nước thắng thành đường rồi đó, gọi thiên nhiên thôi.
Còn cái.
Tiêu thụ.
Sức tiêu thụ thì nói chung hiện nay trong nước và xuất khẩu.
Ở trong nước thì nói chung các tỉnh, tỉnh nào cũng đều có là đại lý từ đây.
Từ Nam tới Bắc.
Còn xuất khẩu như xuất khẩu qua Úc, qua Hàn Quốc, Nhật Bản, qua Mỹ.
Đường thốt nốt của làng nghề này còn được NHO.
Một tổ chức chứng nhận toàn cầu đã có mặt tại hơn 30 quốc gia công nhận.
Là sản phẩm nông nghiệp hữu cơ.
Từ đó giúp cho đặc sản trứ danh vùng bảy núi có thể tiếp tục phát triển.
Phương ra nhiều thị trường khác trong tương lai.
Và rồi đồng bào Khmer tỉnh An Giang có thể tự hào về loài cây đặc hữu.
Gắn liền với cuộc sống của họ.
Và những vụ mùa thốt nốt bội thu, nhà nhà.